Ngay khi có trường hợp đầu tiên mắc COVID-19 tại Hà Nội, Sở Du lịch Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Ra soát, cập nhật thông tin các chuyến bay đến Hà Nội, khách lưu trú, lịch trình tham quan, các điểm đến, hướng dẫn viên và lái xe phục vụ khách.
Tính đến ngày 18 tháng 3, Sở Du lịch Hà Nội và các đơn vị liên quan đã thực hiện ra soát du khách trên 11 chuyến bay đến sân bay Nội Bài có trường hợp mắc COVID-19.
Các chuyến bay gồm VN 0054 ngày 2 tháng 3, VN 0054 ngày 9 tháng 3, VN 18 ngày 10 tháng 3, QR 968 ngày 13 tháng 3, VN 18 ngày 14 tháng 3, VN 36 ngày 8 tháng 3, TK 00162 ngày 8 tháng 3, SQ 176 ngày 15 tháng 3, SU 290 ngày 13 tháng 3, TG 56.
Riêng chuyến bay TK 00162 đến Sài Gòn ngày 8 tháng 3 có 4 khách đi theo hành trình Sài Gòn, Đà Nẵng, Huế trên chuyến bay VN 1546 ra Hà Nội.
Như vậy có 1.072 hành khách xuống sân bay Nội Bài, 561 khách nước ngoài và 511 khách Việt Nam, trong đó 306 khách nước ngoài lưu trú tại 120 khách sạn.
Đang thực hiện cách ly 82 khách sạn tại 41 cơ sở lưu trú trên địa bàn 6 quận Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Đống Đa, Ba Đình.
Bà Trưng, Long Biên.